Không lâu sau khi hôn bạn gái, Văn Bằng, 20 tuổi, ngụ tại Hàng Châu, Trung Quốc bắt đầu có các triệu chứng như sốt, đau họng.
Anh tưởng đó là bệnh cúm nên không lo lắng nhiều, nhưng mãi đến khi anh sốt suốt một tuần mà không đỡ, thậm chí cổ còn sưng lên nên đã đến bệnh viện khám.
Tại Bệnh viện Nhân dân số 1 Hàng Châu, qua siêu âm, bác sĩ phát hiện hạch cổ của Văn Bằng sưng tấy và chức năng gan bất thường.
Sau khi kiểm tra kỹ hơn, nguyên nhân đã được xác định.
Kết quả cho thấy các chỉ số liên quan đến virus EBV đều dương tính và ngay lập tức anh được chẩn đoán mắc bệnh nhiễm virus EBV cấp tính, thường được gọi là bệnh hôn.
Con đường lây nhiễm chính của bệnh hôn là qua nước bọt.
Người đầu tiên Văn Bằng nghĩ đến khi nghe điều này là bạn gái của anh, nhưng cơ thể của người này không có gì bất thường, làm sao có thể lây bệnh.
Trên thực tế, nhiễm EBV phổ biến khắp thế giới, chủ yếu là lẻ tẻ và phổ biến cục bộ ở các khu vực nhỏ.
Hầu hết chúng biểu hiện dưới dạng nhiễm trùng tiềm ẩn không có triệu chứng.
Bác sĩ Jinji, trưởng khoa truyền nhiễm tại Bệnh viện Nhân dân số 1 Hàng Châu giải thích.
Hơn 90% người trưởng thành mang EBV trong cơ thể và đại đa số họ đã bị nhiễm bệnh hôn một cách ngấm ngầm.
Tuy nhiên, do có sức đề kháng mạnh và cơ chế đáp ứng miễn dịch hoàn chỉnh trong cơ thể.
Nên nhiều người có thể không có bất kỳ triệu chứng bất thường nào sau khi nhiễm bệnh hôn.
Mặc dù có thể không có triệu chứng, nhưng EBV do người lớn mang theo rất dễ lây sang trẻ em và những người có hệ miễn dịch yếu.
Nói cách khác, khi một người mang EBV, mặc dù không có triệu chứng và xét nghiệm cho kết quả tốt.
Nhưng virus vẫn có khả năng lây nhiễm.
Không những vậy, triệu chứng của bệnh hôn cũng vô cùng khó hiểu.
May mắn thay, Văn Bằng đã phát hiện kịp thời và được điều trị, hiện đã bình phục.
Nếu anh không phát hiện kịp thời, virus EBV có thể đã xâm chiếm nhiều mô và cơ quan hơn nếu tiếp tục phát triển thêm.
Các bác sĩ cho biết.
Việc nhận biết sớm và điều trị triệu chứng rất quan trọng đối với bệnh hôn.
Các triệu chứng ban đầu của nhiễm EBV giống như bệnh cúm, sốt, sổ mũi, đau họng nên rất dễ nhầm lẫn.
Triệu chứng điển hình nhất của bệnh hôn là sốt tái phát, thường kéo dài ít nhất 5 đến 7 ngày và không khỏi.
Sốt do cảm lạnh hoặc cúm thông thường sẽ thuyên giảm trong vòng 3 đến 5 ngày.
Vì vậy, miễn là cơn sốt vẫn còn, đặc biệt là ở trẻ em và những người có khả năng miễn dịch kém.
Đừng cố tự chữa trị mà hãy đến bệnh viện kịp thời để tránh làm chậm trễ quá trình điều trị.
EBV là một loại virus gây bệnh tăng bạch cầu đơn nhân nhiễm khuẩn, có tên gọi bệnh nụ hôn.
Theo đường lây bệnh từ người này qua người khác, EBV được tìm thấy nhiều trong nước bọt.
Do đó, đường lây nhiễm qua nụ hôn, dùng chung muỗng, chung dụng cụ vệ sinh cá nhân.
Mặc dù EBV không phải là loại virus quen thuộc, nhưng có tới 90% dân số trên thế giới có thể bị nhiễm EBV trong đời mà không biết.
Vì chúng không có biểu hiện triệu chứng gì.
Triệu chứng giống như cúm sau khi nhiễm EBV 4 đến 6 tuần, thường ở người trẻ, nhẹ và thoáng qua.
Triệu chứng như mệt mỏi, sốt, chán ăn, nổi mẩn, đau họng, đau cơ, nổi hạch cổ, thường tự hết sau 2 đến 4 tuần.
Tuy nhiên, mệt mỏi có thể kéo dài vài tháng.
Một số bệnh hiếm gặp khác do EBV gây nên như viêm tai, tiêu chảy, hội chứng Guillain-Barré.
Ung thư lympho Burkitt và ung thư vòm họng.
Nhiều người cho rằng khi đã bị nhiễm EBV thì chắc chắn sau này sẽ bị ung thư vòm họng.
Nên phải phòng ngừa tận gốc bệnh nụ hôn.
Điều này không hẳn đã đúng hoàn toàn.
Tỷ lệ biến chứng thành ung thư vòm họng của bệnh nụ hôn là rất hiếm.
Hơn nữa, nguyên nhân ung thư vòm họng là một tổ hợp đa dạng các yếu tố nguy cơ như yếu tố di truyền.
Môi trường, thói quen, tập quán ăn uống và sinh hoạt.
EBV có thể chỉ là một yếu tố tác động trên cơ thể chủ đã bị suy yếu trước nên mới sinh ung thư vòm họng.
Không phải bất kỳ trường hợp nào bị bệnh nụ hôn do nhiễm EBV đều biến thành ung thư vòm họng.
Chỉ một tỷ lệ rất nhỏ trên cơ địa, đặc biệt nhạy cảm với nhiễm EBV.
Thì nhiều năm sau đó mới có thể biến chuyển thành ung thư.
Nên giữ vệ sinh cá nhân cẩn thận, xúc miệng và khò họng bằng nước muối ấm.
Tập thể dục đều đặn, ăn đa dạng các loại rau củ quả và bảo quản thức ăn đúng cách.
Giúp nâng cao sức đề kháng và phòng ngừa bệnh.
Một số người dân có thói quen dự trữ thực phẩm bằng cách muối hoặc xông khói như cá muối.
Thì xông khói sẽ sản sinh ra một chất sinh ung là nitrosamin gây ung thư vòm họng.
Dùng quá nhiều nhang, trầm hương, vàng mã, tinh dầu thực vật cũng góp phần tăng nguy cơ ung thư vòm họng.